Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Câu chuyện hội nhập của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chăn nuôi cuối năm được dự báo là sẽ có xu hướng phát triển bởi thị trường tiêu thụ và giá bán thuận lợi. Bên cạnh đó thì việc khống chế và kiểm soát dịch bệnh cũng đã được tăng cường. Chế biến và xuất khẩu các sản phẩm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vấn đề này. Vâng, xin chào MC, xin chào quý khán giả. Xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay. Trước hết xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của chương trình ngày hôm nay.
Đây là một trong những hợp tác xã có quy mô chăn nuôi khá lớn ở đồng bằng sông Hồng.
Cơn bão giảm giá thịt lợn kéo dài từ cuối năm 2016 đến tận bây giờ đã khiến hợp tác xã này phải liên tục giảm đàn.
Từ 500 con lợn nái sinh sản giảm xuống còn 300.
Từ gần 5.000 đầu lợn thịt.
Giảm còn hơn 1.000.
Việc giảm đàn vẫn đang tiếp diễn.
Thậm chí nhiều hộ nhỏ lẻ đã phải treo chuồng để cắt lỗ.
Chúng tôi cũng chưa được ngân hàng giãn nợ, khoanh nợ hoặc là cho vay thêm trong thời điểm này.
Toàn bộ những cái lỗ vốn là ở những cái gia đình là tự phải cố gắng.
Tức là bằng cái vay bạn bè, vay anh em, rồi các thành viên trong hợp tác xã đóng góp ra cho hợp tác xã vay để duy trì cái tồn tại đến ngày hôm nay.
Thực tế, giá lợn hơi đã tăng.
Thời điểm giảm sâu nhất là hơn 20.000 đồng.
Một kg thì nay đã tăng lên 33.000 đồng một kg.
Nhưng người chăn nuôi vẫn lỗ là do giá thành sản xuất quá cao.
Theo tính toán của các hộ, giá lợn hơi phải đạt từ 35 đến 36.000 đồng một kg thì mới không bị thua lỗ.
Trong ngành chăn nuôi là có một số cái bước liên quan hữu cơ với nhau.
Ví dụ như về giống, về thức ăn, về thuốc thú y, về giết mổ và tiêu thụ.
Nhưng mà hoạt động độc lập với nhau nhưng vì lợi nhuận cho nên người ta tìm mọi cách người ta tối đa hóa lợi nhuận.
Và.
Chính vì vậy nó triệt tiêu cái lợi nhuận của nhau.
Chúng tôi hy vọng rằng là có thể vài ba tháng nữa thì cái nhịp sinh học đó, cái chu kỳ giảm đàn lợn thịt ấy.
Nó mới thể hiện rõ trong thực tế thì lúc bấy giờ cung sẽ giảm đi thì giá lợn thịt có thể khởi sắc trở lại.
Nhưng cũng báo cáo với các quý vị là chúng ta cũng không có kỳ vọng là giá lợn chúng ta tăng cao như những cái tháng trước, như nhiều nhiều năm trước.
Trước tình trạng này, các chuyên gia cho rằng không có cách nào khác là mở lối thoát cho chăn nuôi bằng con đường xuất khẩu.
Triển vọng xuất khẩu cũng được tính đến từ lâu và cơ hội là không nhỏ.
Song đến nay vẫn đang trong quá trình chuẩn bị.
tương lai cũng không phải là quá xa

Vì nguồn heo Việt Nam có, trại hiện đại đang có, giá thành chăn nuôi Việt Nam trong những năm qua cũng cải thiện rất tốt rồi.
Chi phí lao động của Việt Nam cũng khá cạnh tranh được.
Cho nên nếu mà Việt Nam có đủ cơ sở hạ tầng tốt, có những cái vùng an toàn dịch bệnh tốt.
Thì chắc chắn trong năm 2018 có thể xuất khẩu được về những nước giống như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Nga, Trung Quốc.
Có hai cái vấn đề lớn, một là chúng ta phải đáp ứng được cái rào cản kỹ thuật, đó là cái kiểm soát tốt cái dịch bệnh và an toàn thực phẩm.
Thứ hai nữa là khi đã mở rồi mà chúng ta đáp ứng được cái yêu cầu về kỹ thuật đối với sản.

Để xuất khẩu, theo các chuyên gia, ngành chăn nuôi cần tổ chức nhanh vấn đề liên kết chuỗi.
Nhất là trong bối cảnh Việt Nam đã mở cửa cho 65 nước vào sản xuất thức ăn chăn nuôi, chế phẩm chăn nuôi.
Các tập đoàn lớn trên thế giới về chăn nuôi đều có mặt ở Việt Nam.
Liên kết chuỗi sẽ tạo ra trật tự mới cho ngành chăn nuôi, gắn các nông hộ nhỏ vào chuỗi sản xuất.
Thông qua đó, số lượng được thống kê đầy đủ, trong nước bao nhiêu, còn bao nhiêu xuất khẩu, mọi thông tin được minh bạch.
Người chăn nuôi bây giờ phải tìm kiếm cái chỗ bán cho mình.
Thế mà muốn được tìm kiếm được chỗ bán thì thứ nhất là phải liên kết với nhau lại.
Xây dựng thành hợp tác xã, liên kết với các doanh nghiệp, tìm kiếm thị trường.
Cũng như là tìm kiếm cái người hay là cái nơi mà chúng ta có thể cùng nhau để sản xuất và cùng nhau đưa sản phẩm ra thị trường.
Tức là gọi là sản xuất theo chuỗi.
Các sản phẩm chăn nuôi sản xuất theo chuỗi và truy xuất nguồn gốc sản phẩm đáp ứng được các điều kiện về an toàn thực phẩm.
và các điều kiện về kiểm dịch sẽ được định hướng để xuất khẩu.
Cùng với đó, chăn nuôi nông hộ sẽ tổ chức thành các tổ hợp tác, hợp tác xã, hướng dẫn họ để kết nối với các doanh nghiệp.
Các tập đoàn lớn để đáp ứng được các yêu cầu về an toàn thực phẩm.
Vâng, thưa ông Nguyễn Văn Trọng, một điểm sáng trong việc xuất khẩu sản phẩm chăn nuôi của Việt Nam trong năm 2018.
Đó là khi mà doanh nghiệp của chúng ta đã xuất khẩu được sản phẩm thịt lợn sang thị trường Myanmar, một thị trường tương đối là gần gũi đối với Việt Nam.
Ông có bình luận như thế nào về điều này, cũng như là cái việc mở rộng được hoạt động xuất khẩu các cái sản phẩm chăn nuôi thì sẽ được định hướng như thế nào trong thời gian tới?
Đối với cái ngành chăn nuôi của Việt Nam trong những.

Thì cái tăng trưởng nó tương đối ổn định, dao động từ 5 đến 6%. Và cái đó cũng là cái báo hiệu là cái phát triển chăn nuôi rất là tốt.
Và cái này cũng là cái đem lại cái hiệu quả chăn nuôi cho người chăn nuôi và cũng đã phục vụ tốt được cái tái cơ cấu của ngành.
Và trên cơ sở đó thì những cái sản phẩm chăn nuôi cũng đã cơ bản đã đáp ứng được cái nhu cầu trong nước và một phần để đáp ứng được cho cái việc xuất khẩu.
Trong những thời gian qua thì nó có nhiều những cái thay đổi về mặt cơ cấu giống, về mặt phương thức chăn nuôi, rồi về mặt các cái điều kiện khác về mặt thị trường.
Thì trong đó cái nội dung tái cơ cấu ngành chăn nuôi thì có bốn cái nội dung chính.
Tái cơ cấu về vùng chăn nuôi, tái cơ cấu về phương thức chăn nuôi và tái cơ cấu về giống vật nuôi và tái cơ cấu về chuỗi ngành hàng.
Thì trong 3 năm vừa rồi thì cái tái cơ cấu cũng đã thực hiện rất là rõ ràng, rõ nét. Những các cái giống mới, những cái giống có năng suất cao được nhập vào Việt Nam.
Thế rồi thì một loạt những cái chuỗi sản xuất theo chuỗi của sản phẩm mà được thực hiện.
Năm 2017 thì bắt đầu đã có những tín hiệu mới.
Lần đầu tiên lô hàng thịt gà đã được xuất đi Nhật Bản vào tháng 9 năm 2017.
Giữa những cái doanh nghiệp đã liên kết với nhau từ những cái nhà cung cấp giống, những cái nhà cung cấp thức ăn.
Rồi những cái nhà chăn nuôi và những cái nhà giết mổ chế biến đã liên kết với nhau thành cái chuỗi và có thể xuất khẩu sang sang Nhật.
Những cái lô hàng đầu tiên.
Thế rồi thì gần đây nhất, tức là tháng 6 vừa rồi, thì đã có những cái lô hàng thịt lợn mảnh đã được xuất khẩu đi Myanmar.
Thông qua cái công ty Mavin phối hợp với lại Sojitz của Nhật để có thể xuất khẩu đi cái lô hàng đầu tiên đi Myanmar.
Thì đấy là những cái tín hiệu rất là tốt.
Ngoài ra thì những cái sản phẩm chăn nuôi khác thì vẫn đã được xuất khẩu từ trước đến giờ.
Ví dụ như là mật ong là một trong những sản phẩm chăn nuôi xuất khẩu rất là tốt.
Khoảng độ 90 đến 95% cái sản phẩm mật ong sản xuất ra được xuất khẩu đi và chủ yếu xuất khẩu đi Mỹ là chính.
Một phần nhỏ là một số nước khác.
Rồi thì các cái sản phẩm khác ví dụ như là trứng vịt muối đấy, hoặc là sản phẩm tổ yến, thịt lợn sữa và thịt lợn choai.
Xuất khẩu đi một số nước như Hồng Kông hay là Malai.
Với cái định hướng xuất khẩu các cái sản phẩm chăn nuôi như vậy thì có ảnh hưởng như thế nào tới hoạt động sản xuất trực tiếp của ngành chăn nuôi Việt Nam ạ?
Thực chất ra thì để một cái ngành nó bền vững.
Thì ngoài cái việc mà sản xuất để tự cung tự cấp trong nước ra.
Phục vụ cho cái trên 90 triệu dân của Việt Nam cũng như được khoảng độ 15 triệu khách du lịch nữa.
Thì ta phải nghĩ tha ra là cái là phải xuất khẩu sang hội nhập với thị trường quốc tế.
Để có thể đem lại được cái lợi nhuận, cái hiệu quả nó tốt hơn cho người chăn nuôi.
Và cái này cũng là cái định hướng của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn về cái xúc tiến thương mại ra cái thị trường quốc tế đối với sản phẩm chăn nuôi.
Cho tất cả các loại sản phẩm chăn nuôi.
Thì cái việc đó vẫn đang tiến hành và tiếp.
Xúc tiến thương mại tốt hơn nữa trong cái sản phẩm chăn nuôi.
Những cái ví dụ đáng mừng mà ông vừa chia sẻ thì đã có những cái tín hiệu từ những cái sản phẩm chăn nuôi như là thịt gà, thịt lợn.
Rồi thì là có mật ong và các cái sản phẩm trứng vịt.
Ngoài ra thì không biết là chúng ta đã xác định được cái thế mạnh của ngành chăn nuôi Việt Nam là gì chưa ạ?
Thực chất ra cái đối với chăn nuôi Việt Nam thì bây giờ cái chăn nuôi lợn vẫn là chiếm chủ yếu.
Vì đối với chăn nuôi lợn, nó sản lượng nó chiếm từ cái tầm cỡ khoảng độ 73% so với tổng sản lượng.
Xếp sau cái chăn nuôi lợn là chăn nuôi gia cầm. Chăn nuôi gia cầm nó chiếm khoảng độ trên 17%, khoảng độ 17,7.
Đấy là hai cái đối tượng mà bây giờ hiện tại đang là chiếm thế mạnh của cái chăn nuôi Việt Nam.
Ngoài ra thì các cái chăn nuôi những cái vật nuôi đặc sản, cái vật nuôi có cái lợi thế vùng thì đấy là cũng là những cái vật nuôi mà có cái chất lượng cao.
Có thể phục vụ chủ yếu được cái liên quan đến cung cấp với.
Lại phối hợp với cái việc mà du lịch sinh thái.
Còn thì những cái sản phẩm mà ta phục vụ xuất khẩu thì chắc chắn phải nghĩ tới những cái sản phẩm có năng suất cao.
Thì mới có thể cạnh tranh được.
Trong cái bối cảnh mà cuộc xung đột thương mại giữa hai cường quốc trên thế giới là Mỹ và Trung Quốc đang diễn ra.
Và có chiều hướng là ngày càng leo thang và căng thẳng hơn.
Thì có ý kiến của chuyên gia cho rằng thì là Việt Nam sẽ trở thành một cái bãi đáp tạm nhập tái xuất cho các cái hàng hóa.
Đặc biệt trong đó có hàng hóa chăn nuôi.
Không biết là ông chia sẻ như thế nào về điều này?
Và liệu ngành chăn nuôi của chúng ta sẽ phải ứng phó với những cái cơ hội và thách thức như thế nào từ câu chuyện này ạ?
Nói đến cái việc mà tạm nhập tái xuất thì không riêng gì ở giai đoạn này.
Mà từ trước tới nay thì cái việc tạm nhập tái xuất nó cũng ảnh hưởng đến cái sản xuất trong nước.
Thực chất ra thì tạm nhập về thì chính ngạch.
Nhưng mà tái xuất đi là tiểu ngạch.
Cho nên vấn đề đấy thì đối với ngành chúng tôi cũng rất mong rằng là các cái cơ quan ban ngành cần phải kiểm soát chặt. Rất.
Chặt chẽ cái việc tạm nhập sản xuất.
Không thì nó sẽ dẫn đến cái việc mà những cái sản phẩm nó không đảm bảo về an toàn thực phẩm.
Khi tạm nhập sang Việt Nam và nó lại ở tại Việt Nam chứ nó không được tái xuất đi.
Cái đó là cái mà ảnh hưởng đến cái sức khỏe cộng đồng cũng như ảnh hưởng đến một cái ngành sản xuất trong nước.
Và nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến, và trong đó nó có cái phần ảnh hưởng đến dịch bệnh cũng như là an toàn thực phẩm, đến sức khỏe cộng đồng.
Ông có thể chia sẻ với chúng tôi về cái tình hình biến động trong hoạt động xuất khẩu các sản phẩm chăn nuôi của Việt Nam trong thời gian tới được không ạ?
Chúng tôi nghĩ rằng là trước đây cái việc xuất khẩu đối với sản phẩm chăn nuôi là khó.
Nhưng mà khó ta vẫn phải làm.
Và theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn thì trong vòng 2 năm nay cái tín hiệu rất là tốt.
Và rất nhiều doanh nghiệp của nước ngoài đã phối hợp với các cái doanh nghiệp của Việt Nam để triển khai, để xây dựng những cái chuỗi.
Những cái chuỗi mà có xây dựng những chuỗi này mới có thể tham gia được những cái sản phẩm để xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Vì nói thế thôi, đối với chăn nuôi của Việt Nam ấy, thì trong cái bối cảnh chăn nuôi nó vẫn còn chăn nuôi nông hộ rất nhiều.
Với cái chăn nuôi nông hộ như thế thì cái việc là vào để chuỗi sản phẩm sản xuất thì rất là khó.
Cho nên muốn như thế thì phải có những cái lộ trình để thực hiện việc này.
Và những cái đó thì một số những chính sách của nhà nước cũng đang tiếp cận việc này để có thể những cái người chăn nuôi mang tính chất nông hộ có thể liên kết với nhau.
Thành những cái tổ nhóm.
Những hợp tác xã.
Và trên cơ sở đấy thì các cái doanh nghiệp sẽ tiếp cận với những cái nhóm tổ này ngoài các cái trang trại lớn ra.
Thì cái này nó cũng thành một cái chuỗi.
Và nếu để muốn đảm bảo được có cái sản phẩm chăn nuôi xuất đi nước ngoài thì phải sản xuất được chuỗi.
Vì có sản xuất theo chuỗi mới có thể truy xuất được nguồn gốc.
Hơn nữa thì những cái tác động cần thiết đến tức là phải chăn nuôi theo cái an toàn dịch bệnh cũng như an toàn sinh học.
Để có thể có được một cái sản phẩm mà đáp ứng được những cái yêu cầu của cái nước xuất khẩu.
Về mặt hàng rào kỹ thuật.
Vâng, vậy thì không biết là ông có cái khuyến cáo như thế nào dành cho những cái hộ đang chăn nuôi gia súc gia cầm trên địa bàn cả nước trong cái bối cảnh và thời điểm hiện tại ạ?
Trong cái bối cảnh hiện tại này thì thực chất là người chăn nuôi phải chủ động.
Thì ta phải nuôi liên tục và có sản phẩm liên tục.
Và làm sao đấy để có một cái sản phẩm kể cả trong nước không nghĩ xuất khẩu thì ta phải sản xuất theo một cái chuỗi.
Hơn nữa thì người chăn nuôi cũng cần phải tiếp cận nhanh với những cái tiến bộ kỹ thuật của thế giới.
Về kể cả về chất lượng con giống.
Năng suất con giống cũng như là công nghệ để có thể cải tiến được trong cái quy trình chăn nuôi.
Và cần cải tiến được trong cái quản lý chăn nuôi để làm sao ra được cái giá thành sản phẩm nó hạ thì mới có cái sản phẩm cạnh tranh được.
Và đâu là những cái bài học mà từ các cái quốc gia đã thành công trên thế giới liên quan đến cái việc là phát triển cái ngành chăn nuôi của họ hướng tới cả thị trường nội địa cũng như là thị trường xuất khẩu mà những cái nhà làm chăn nuôi của Việt Nam có thể tham khảo và học hỏi ạ?
Thực chất ra thì rất nhiều nước mà có thể người ta làm những cái chuỗi rất là tốt.
Ví dụ như châu Âu.
Ví dụ như Hà Lan.
Hay Đan Mạch.
Người ta chỉ có khoảng độ 5 đến 10 cái chuỗi.
Đấy là những cái nước phát triển chăn nuôi lợn rất tốt.
Hay là Mỹ.
Hay là một số những cái nước khác mà gần đây mình.
Tức là ví dụ như Thái.
Hay là ví dụ như là Đài Loan.
Là những cái nước mà rất tương đồng với ngành chăn nuôi của mình.
Nhưng họ kiểm soát rất tốt.
Từ kiểm soát dịch bệnh cho đến kiểm soát an toàn sinh học.
Đấy, rồi cho đến kiểm soát về mặt sản phẩm.
Theo đúng chuỗi của cái sản phẩm đó.
Thì những cái nước đấy mình cần phải có những hỏi.
Những cái này thì thực chất là các nước cũng đã có những cái giúp đỡ cho Việt Nam.
Và thông qua những cái tổ chức của FAO.
Cũng như là các tổ chức quốc tế.
Người ta đã giúp đỡ để xây dựng những cái chuỗi điển hình.
Để đấy là những cái mô hình có thể ta học tập được.
Vâng, như vậy là ứng dụng khoa học công nghệ.
Đặc biệt là khoa học công nghệ tiên tiến.
Và xây dựng những chuỗi giá trị trong quá trình sản xuất của hoạt động chăn nuôi.
Thì sẽ là những cái yếu tố quyết định cho cái sự phát triển.
Và để cho các sản phẩm chăn nuôi của Việt Nam giữ vững được vị thế của mình ở trong thị trường nội địa.
Cũng như là vươn ra được thị trường thế giới.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn ông Nguyễn Văn Trọng đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.